Thưa quý vị, trong một cuộc họp báo ngày 29 tháng 4, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre thông báo.
Ukraine đã bắt đầu nhận được hỗ trợ an ninh trong gói viện trợ mới được Washington công bố.
Bình luận trên tạp chí Foreign Affairs, nhà nghiên cứu cấp cao Jack Walling tại Viện các quân chủng thống nhất Hoàng gia Anh.
Có trụ sở tại London cho rằng viện trợ quân sự của Mỹ sẽ không giải quyết được tình hình của quân đội Ukraine.
Trừ khi Kiev huy động thêm quân trong ba giai đoạn.
Phát biểu sau khi gói viện trợ được thông qua tại Hạ viện Mỹ, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Hàng chục tỷ đô la Mỹ viện trợ mới sẽ củng cố lực lượng vũ trang nước này và tạo cơ hội chiến thắng cho Kiev.
Bình luận của Tổng thống Zelensky được đưa ra sau khi ông cảnh báo vào giữa tháng 4 năm 2024.
Rằng việc không có thêm viện trợ từ Mỹ có nghĩa là.
Nga sẽ giành chiến thắng trong cuộc chiến vừa bước sang năm thứ ba.
Tuy nhiên, nhà nghiên cứu cấp cao Jack Watling cho rằng, chỉ riêng gói viện trợ của Mỹ.
Sẽ không giải quyết được vấn đề của Ukraine trên tiền tuyến.
Ukraine sẽ cần huy động thêm lực lượng, tăng cường quá trình huấn luyện chiến đấu.
Cũng như đảm bảo rằng các binh lính mới có đầy đủ trang bị và vũ khí cần thiết.
Quân đội Ukraine sẽ phải lên kế hoạch huy động thêm quân trong ba giai đoạn.
Đảm bảo luân chuyển quân đội trên tiền tuyến.
Tuy nhiên, theo ông Watling, trở ngại lớn nhất chính là việc đào tạo sĩ quan.
Ông Watling cho biết điều này có thể được giải quyết, tuy vậy phải được thực hiện càng sớm càng tốt.
Nếu Ukraine muốn đào tạo ra các lực lượng cần thiết cho mùa thu.
Chỉ có vậy Ukraine mới có thể lật ngược tình thế.
Nga đã nhiều lần nhấn mạnh rằng việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Kiev.
Không thể thay đổi tình hình trên chiến trường mà chỉ khiến xung đột kéo dài.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã phân bổ hơn 50,9 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Trong đó có hơn 50,2 tỷ đô la Mỹ được viện trợ kể từ khi cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Bắt đầu vào ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Mặt khác, Ukraine cho rằng khi khoản viện trợ đó được thông qua.
Các vũ khí và trang thiết bị Mỹ cung cấp tiếp theo có thể giúp Ukraine phòng thủ.
Trước ưu thế pháo binh của Nga, trong bối cảnh cơ sở hạ tầng quan trọng bị bắn phá.
Trong những tuần gần đây.
Do đó, việc phân bổ gần 61 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine là một vấn đề đã được giải quyết.
Trên thực tế và không phải là tin tốt với Nga.
Mỹ, với nguồn cung lớn của mình, sẽ nhanh chóng bù đắp một phần tình trạng thiếu thiết bị.
Và đạn dược hiện có của lực lượng vũ trang Ukraine.
Sau đó, tình trạng thiếu nhân sự trong quân đội Ukraine sẽ không còn trầm trọng như hiện nay.
Cùng với đó, Mỹ có thể tập trung vào việc cung cấp cho Ukraine những loại vũ khí.
Có độ chính xác cao, uy lực và tầm xa để họ có thể tấn công vào khu vực hậu cứ của quân đội Nga.
Mỹ cũng có thể cung cấp cho Ukraine tên lửa ATACMS có tầm bắn 300 km.
Vì Lầu Năm Góc có sẵn hàng nghìn loại vũ khí như vậy.
Tờ Politico dẫn lời phó đại diện thường trực thứ nhất của Nga tại Liên Hợp Quốc.
Dmitry Polyansky nhấn mạnh rằng gói viện trợ của Mỹ sẽ đồng nghĩa với việc Kiev sẽ hoạt động lâu hơn một chút.
Trọng tâm của gói viện trợ lớn nhất từ trước tới nay lần này là bổ sung các thiết bị đánh chặn quan trọng.
Dành cho hệ thống phòng không Patriot và NASAMS của Ukraine.
Gói viện trợ trị giá 6 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine này cũng bao gồm các thiết bị quan trọng.
Được thiết kế để tích hợp các bệ phóng.
Tên lửa và radar phòng không của phương Tây với các hệ thống phòng không hiện có của Ukraine.
Cùng các hệ thống và thiết bị tiên tiến để đối phó với hệ thống máy bay không người lái.
Các thiết bị thuộc gói viện trợ này còn bao gồm một lượng lớn đạn dược cho các hệ thống tên lửa dẫn đường bằng laser.
Radar đa nhiệm và radar phản pháo, nhằm tăng cường khả năng giám sát và tấn công chính xác của Ukraine.
Ngoài ra, đạn tên lửa cho hệ thống HIMARS và cho các đơn vị pháo binh được trang bị đạn pháo 155 mm và 152 mm.
Các loại đạn có độ chính xác cao cho không quân cũng nằm trong gói viện trợ lần này.
Không dừng lại ở đạn dược và thiết bị hạng nặng, gói viện trợ còn bao gồm máy bay không người lái Puma và Switchblade.
Các phương tiện chiến thuật để vận chuyển vũ khí và thiết bị, hỗ trợ Ukraine trong việc sản xuất máy bay không người lái.
Các hoạt động đào tạo và bảo trì.
Một tháng trước, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký thông qua luật cho phép hạ độ tuổi huy động quân của nước này từ 27 xuống 25.
Động thái này sẽ giúp Kiev có thêm sức mạnh.
Về nguồn lực trong cuộc chiến kéo dài hơn 25 tháng qua với Nga. Ông Zelensky cũng ký duyệt một đạo luật yêu cầu nam giới thuộc diện miễn nghĩa vụ quân sự.
Vì khuyết tật phải trải qua cuộc đánh giá y tế khác, cùng đạo luật yêu cầu xây dựng cơ sở dữ liệu trực tuyến với những người đủ điều kiện tham gia nghĩa vụ quân sự.
Hai đạo luật này có thể giúp quân đội Ukraine tuyển thêm quân.
Quân đội Ukraine đang ở thế bất lợi trên chiến trường, phải đối mặt với tình trạng thiếu binh sĩ, đạn dược.
Trong khi đó, Nga đang chiếm ưu thế trong cuộc chiến nhờ khả năng sản xuất trang thiết bị quân sự và huy động quân hiệu quả hơn.
Trước đó, giới chức Ukraine nhiều lần thừa nhận việc tuyển quân đang trở nên khó khăn vì tâm lý mệt mỏi do chiến sự.
Ukraine tuyên bố lệnh tổng động viên ngay sau khi bắt đầu xung đột với Nga vào tháng 2 năm 2022.
Lệnh này cấm hầu hết đàn ông từ 18 đến 60 tuổi xuất cảnh.
Tuy nhiên, chiến dịch tuyển quân của Ukraine đã đối mặt với một số diễn biến tiêu cực và tình trạng trốn tránh quân dịch.
Tháng 8 năm 2023, ông Zelensky đã sa thải toàn bộ lãnh đạo văn phòng tuyển quân ở các vùng trên cả nước.
Và mở cuộc điều tra về nghi vấn tham nhũng liên quan tới những văn phòng này.
Trong thời gian qua, các quan chức Ukraine đã tăng cường nỗ lực tìm thêm tân binh cho lực lượng tiền tuyến.
Khi trực tiếp tới phòng tập thể dục, trung tâm mua sắm, nhà hàng và các nơi công cộng để phát lệnh triệu tập cho tất cả những người đàn ông họ gặp.
Biện pháp này gây ra tranh cãi vì khá cứng rắn, nhưng Ukraine cho rằng đây là điều cần thiết.
Để họ có thể duy trì khả năng tác chiến trước Nga.
Thưa quý vị, nhiều người Ukraine tin rằng gói viện trợ gần 61 tỷ đô la Mỹ vừa được thông qua như cơn mưa rào giữa nắng hạn.
Đến vào giữa giai đoạn khó khăn nhất, khi Nga đạt được nhiều bước tiến dọc chiến tuyến.
Song một số cho rằng nó đến quá muộn, tình trạng thiếu đạn dược và phòng không trầm trọng.
Cùng với việc thiếu nhân lực ngày càng tăng của Ukraine sẽ đòi hỏi nhiều nguồn lực và thời gian hơn để khắc phục.
Ukraine và các đồng minh châu Âu thở phào nhẹ nhõm.
Sau khi Mỹ thông qua khoản viện trợ quân sự trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ bị trì hoãn từ lâu cho Kiev.
Trong một động thái thể hiện sự đoàn kết hiếm hoi của lưỡng đảng.
Nhưng sự hưng phấn có thể chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Trong bối cảnh phải nỗ lực để cung cấp sự hỗ trợ kịp thời.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bày tỏ cảm ơn nước Mỹ.
Đồng thời nhấn mạnh dự luật viện trợ quan trọng của Mỹ sẽ ngăn xung đột mở rộng.
Cứu sống hàng nghìn sinh mạng và giúp cả hai nước trở nên mạnh mẽ hơn.
Về phần mình, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nêu rõ.
Điều này gửi một thông điệp rõ ràng tới Điện Kremlin.
Những người tin vào tự do và hiến chương Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine và người dân nước này.
Trong khi đó, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg hoan nghênh gói viện trợ quân sự của Mỹ.
Ukraine đang sử dụng vũ khí do các đồng minh NATO cung cấp để làm suy giảm khả năng chiến đấu của Nga.
Điều này làm cho tất cả chúng tôi an toàn hơn ở châu Âu và Bắc Mỹ.
Nhưng phản ứng hưng phấn ở bên này Đại Tây Dương sẽ không thể xua tan suy nghĩ rằng phương Tây đang làm quá muộn để hỗ trợ Ukraine.
Cho những gì rất có thể xảy ra khi Nga dự kiến sẽ tiến hành một cuộc tấn công quy mô lớn trong những tháng tới, nếu không muốn nói là vài tuần.
Các quan chức quân sự phương Tây thừa nhận riêng rằng khi xem xét tình hình chiến trường tồi tệ của Ukraine.
Và những bước tiến ngày càng tăng mà lực lượng Nga đã đạt được trong những tháng gần đây.
Viện trợ mới có thể không thay đổi hoàn toàn triển vọng của Kiev.
Họ tin rằng trong kịch bản tốt nhất.
Gói viện trợ mới có thể giúp Ukraine chống lại các cuộc tấn công liên tục của Nga và duy trì khả năng phòng thủ.
Một số chuyên gia cũng cho rằng Nga bây giờ có thể tăng cường các cuộc tấn công trước khi có thêm viện trợ của phương Tây đến chiến trường Ukraine.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu đạn dược và phòng không trầm trọng.
Cùng với tình trạng thiếu nhân lực ngày càng tăng của Ukraine, sẽ đòi hỏi nhiều nguồn lực và thời gian hơn để khắc phục.
Steven Evers, giám đốc Viện Nghiên cứu An ninh EU, nhận định.
Quyết định của Quốc hội Mỹ cuối cùng có thể thông qua dự luật hỗ trợ Ukraine.
Nhưng điều này đến muộn, rất muộn.
Theo vị chuyên gia này, bây giờ các quốc gia thành viên EU cần phải thực hiện phần việc của mình.
bằng cách cung cấp các hệ thống phòng không mà Ukraine rất cần.
Đồng quan điểm trên, Thủ tướng Estonia Kaja Kallas cho biết.
Hy vọng cuộc bỏ phiếu này ở Hạ viện Mỹ sẽ khuyến khích tất cả các đồng minh xem xét kho hàng của họ và làm nhiều hơn nữa.
Trong một cuộc họp bất thường của Hội đồng NATO Ukraine vào cuối tuần trước do Tổng thống Zelensky triệu tập.
Để đối phó với việc Nga tăng cường tấn công tên lửa vào cơ sở hạ tầng của Ukraine.
Các nước NATO xác nhận rằng họ có nhiều hệ thống phòng không hơn có thể được chuyển tới Ukraine.
Ông Stoltenberg xác nhận, NATO đã vạch ra các khả năng hiện có trên khắp các lĩnh vực.
Và có những hệ thống có thể được cung cấp cho Ukraine.
Đồng thời cho biết thêm rằng những thông báo cụ thể sẽ xuất hiện trong tương lai gần.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billstrom nhắc nhở.
Đây cũng là lúc cần nhớ rằng EU hiện phải tăng cường sản xuất vũ khí, đạn dược và vật tư để hỗ trợ Ukraine về lâu dài.
Các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng.
EU sẽ gặp nhau trong một phiên họp chung hiếm hoi ở Luxembourg.
Tập trung vào thảo luận về việc tiếp tục viện trợ quân sự cho Kiev.
Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba và Bộ trưởng Quốc phòng Rustem Umerov dự kiến sẽ tham gia cuộc đàm phán trực tuyến.
Một quan chức EU khi được hỏi về kỳ vọng cho cuộc đàm phán cho hay.
Đây sẽ không phải là một phiên họp dễ dàng. Điều này có thể không rõ ràng đối với mọi người.
Và một số người có thể đơn giản là chưa muốn thừa nhận thực tế.
Nhưng ngày càng có cảm giác rằng chúng tôi đã làm quá ít, quá muộn.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất xoay quanh chủ đề trên trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.